Qua công tác trinh sát, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh phát hiện trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một nhóm kín có tên Hiệp hội Gái gọi Điện Biên Phủ do nickname ông Trùm Điện Biên làm trưởng nhóm và có nhiều đối tượng tham gia. Vào khoảng 22 giờ 10 phút ngày 10 tháng 11, lực lượng công an đã
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các thành viên đăng ký tham gia vào nhóm khi đã là thành viên sẽ đọc được số điện thoại và liên hệ trực tiếp với Thắng để thỏa thuận giá cả, địa điểm. Sau đó, Thắng sẽ trực tiếp đưa gái bán dâm đến điểm hẹn và thu tiền. Mỗi lần giao dịch thành công, Thắng thu 70% số tiền và chia lại cho gái bán dâm 30%.